Kính chào quý vị khán giả của chương trình An ninh ngày mới.
Thưa quý vị, hôm nay tiếp tục là một ngày nắng nóng diện rộng tại Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệt độ cao nhất ngày có thể đạt mức 35 độ.
Giữa trưa và đầu giờ chiều, trực tiếp dưới ánh nắng mạnh thì nhiệt độ thực tế còn có thể cao hơn khoảng từ 3 cho đến 5 độ.
Quý vị hãy hạn chế lưu thông trên đường hay là làm việc ngoài trời trong khoảng thời gian này để tránh bị say nắng, say nóng.
Vâng, còn với khu vực Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội thì sáng sớm nay khi quý vị ra khỏi nhà đi học hoặc là đi làm thì nhiệt.
Từ 11 đến 16 độ C và cùng với đó là mưa nhỏ, mưa phùn vẫn sẽ xuất hiện ở nhiều và làm cho gia tăng cảm giác rét.
Và trong ngày hôm nay thì tuy là trời tạnh ráo hơn nhưng vẫn chưa có nắng mà chỉ chủ yếu là nhiều mây.
Và nhiệt độ cao nhất trong ngày không quá 20 độ C.
Giữ ấm cơ thể và chuẩn bị các vật dụng che mưa tiện ích là điều mà chúng ta cần phải lưu ý khi đi ra khỏi nhà trong ngày hôm nay ạ.
hẹn gặp lại